Tối ngày 8 tháng 12 tại Hà Nội, Nhà hát Tuồng Việt Nam đã cho ra mắt vở tuồng Tam Khúc Chúa.
Một trong những vở diễn lịch sử đặc sắc thể hiện khát vọng ý chí của người dân Việt Nam.
Sẵn sàng xả thân vì dân tộc, vì đất nước.
Vở tuồng Tam Khúc Chúa được dàn dựng theo cuốn tiểu thuyết Khúc Gia Trang dậy sóng trời Nam.
Của tác giả tiến sĩ Khúc Minh Tuấn.
Vở diễn lấy bối cảnh cuối thế kỷ thứ 9, nhà Đường lúc này đã suy yếu.
Bắc Phương Đại Loạn, câu chuyện được thăng hoa bởi những tình tiết bi hùng.
Của các nhân vật có thật trong lịch sử, Khúc Thừa Dụ, Khúc Hạo, Khúc Thừa Mỹ.
Thông qua vở diễn, người xem được một lần nữa ngược dòng lịch sử, tìm hiểu.
Một giai đoạn linh thiêng của dân tộc Việt, một dân tộc luôn chuộng hòa bình.
nhưng không hề nhân nhượng trước quân thù.
Đêm diễn đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng công chúng yêu nghệ thuật tuồng.